Trước thực trạng ý kiến của nhiều người dân phản ánh những sai phạm về chữ tiếng Việt của các bảng quảng cáo trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Đặc biệt là tại địa bàn quận Ngũ Hành Sơn, Sơn Trà.
Vừa qua, lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã có văn bản chỉ đạo các đơn vị liên quan tăng cường kiểm tra, xử lý vi phạm trong lĩnh vực quảng cáo.
Theo đó, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng giao cho các quận huyện tổ chức đợt ra quân trong tháng 9.
Kiểm tra xử lý vi phạm về chữ tiếng Việt cũng như các nội dung khác trên bảng hiệu theo đúng quy định của luật quảng cáo.
báo cáo kết quả về ủy ban nhân dân thành phố trước ngày mười tháng mười năm hai nghìn mười chín
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng cũng yêu cầu Sở Văn hóa và Thể thao tăng cường thực hiện quản lý nhà nước về quảng cáo trên địa bàn thành phố.
Theo dõi tổng hợp kết quả thực hiện của các quận huyện, báo cáo đề xuất, tham mưu Ủy ban nhân dân thành phố các vấn đề về quảng cáo theo đúng quy định.
Theo quan sát của phóng viên, tại khu du lịch An Thượng và một số tuyến đường trên hai quận Ngũ Hành Sơn và Sơn Trà.
Các hộ kinh doanh đã có dấu hiệu vi phạm vì đăng biển quảng cáo có tỷ lệ khổ chữ tiếng Việt nhỏ hơn hoặc bằng chữ tiếng nước ngoài.
Một số biển không sử dụng biển quảng cáo không có nội dung tiếng Việt.